Ngoài những vở diễn kinh điển, các tác gia và đạo diễn của sân khấu tuồng luôn cố gắng tìm tòi sáng tạo những đề tài mới, những hình tượng nhân vật có tính đương đại, để tuồng có thể gần gũi hơn với đời sống văn hóa hiện nay. Bác đã nghe.
Trong đó, hình tượng những người làm cách mạng và lãnh tụ Hồ Chí Minh chính là thử thách đối với những người viết kịch bản tuồng.
Một trong số những tác phẩm tiêu biểu nhất viết về hình tượng nhân vật hiện đại chính là vở tuồng Không còn đường nào khác của nhà biên kịch Văn Sử.
Cho đến ngày hôm nay, vở tuồng vẫn mang một giá trị đặc biệt trong loại hình sân khấu thể nghiệm của Việt Nam.
Không còn đường nào khác là kịch bản tuồng thử nghiệm về đề tài hiện đại, viết về cuộc đời hoạt động của đồng chí Nguyễn Thị Định và phong trào đồng khởi ở Bến Tre những năm đầu của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Kịch bản của vở tuồng được viết bởi nhà biên kịch Văn Sử.
Tại thời điểm đó, ông đang công tác tại Nhà hát Tuồng Trung ương và được giao viết một vở tuồng để chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6.
Sau khi nhận lời với Nhà hát Tuồng Việt Nam thì tôi mới thấy rằng là mình đã nhận một công việc quá sức mình về làm một vở tuồng để chào mừng Đại hội Đảng thì chắc chắn phải chọn đề tài.

Theo tôi thì lúc đó chọn Đồng Khởi Bến Tre, ngoài cái việc đề cao được tấm gương anh hùng của những người chiến sĩ Mày không biết Tao sẽ huyền đao của tao giết mà không biết. ở miền Nam.
Tôi còn có thể liên hệ cái chủ đề này với này cái công cuộc đổi mới mà Đại hội Đảng sẽ đề ra nghị quyết quan trọng ở lần họp lần thứ 6.
Bởi vì cái sự nhạy cảm cũng là nhãn quan của người nghệ sĩ thì cũng phải phỏng đoán và biết trước là sau cái.
thì sẽ có một cuộc đổi mới
Có một cái gì đổi mới, có một cái gì nó sẽ là đột biến của cách mạng Việt Nam.
Thế và quả là như tôi nhận định, và cuối cùng thì tôi chọn đề tài Đồng Khởi là hết sức chính xác.
Ekip sáng tạo vở diễn lúc ấy bao gồm nhà biên kịch Văn Sử, đạo diễn Đoàn Anh Thắng.
Nhạc sĩ Đặng Hoành Loan, biên đạo múa Ứng Duy Thịnh và họa sĩ Đinh Quý Thêm.
Với họ, những người có kinh nghiệm trong lĩnh vực sân khấu, để có thể xây dựng được hình tượng.
một nhân vật đặc biệt
Hiện đại trên sân khấu tuồng là một thách thức lớn đối với cả tập thể sáng tạo vở diễn.
Không chỉ có vậy, lần công diễn thử đầu tiên của vở diễn đã được chính đồng chí Nguyễn Thị Định.
Lúc đó là Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tới duyệt và cho ý kiến.
Nhớ lại kỷ niệm khi ấy, nhà biên kịch Văn Sử vẫn không thể quên được những cảm xúc lo lắng, hồi hộp.
Bởi đó là lần đầu tiên một nhân vật có thật được đưa vào sân khấu tuồng.
Và cô Ba Định.
Khi đó đang xem trực tiếp mình trên sân khấu tuồng sẽ như thế nào.
Phải nói là tôi và Đoàn Anh Thắng là đạo diễn hết sức lo lắng và có lẽ thế là thất bại. Và hai anh em bàn nhau và chắc chắn là nó phải còn có cái gì nữa. Bởi vì nếu mà ta nghe ý kiến góp ý của Cuba.
Nếu thấy là còn có những cái chi tiết, những cái tình tiết nào nó phù hợp với tuồng và nó thú vị.
Thì chúng ta bổ sung cho cốt truyện tuồng.
Cái này tốt nhất là ta lên ta gặp bà ba ở trên cơ quan.
Thì lúc đó là bà Ba Định đang là chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và hai anh em lên tận nhà và gặp.
Thế khi mà gặp bà Định thì cô ba rất là nhiệt tình góp ý cho vở tuồng.
Và đồng thời còn kể thêm cho nhiều cái chi tiết rất là hào hùng và khốc liệt của cái phong trào đồng khởi Bến Tre.
Trong quá trình dàn dựng vở tuồng, tác giả, đạo diễn cùng cả ekip sáng tạo luôn sát cánh bên nhau.
Cùng điều chỉnh kịch bản, thêm bớt lời thoại, bài ca.
Hoặc chăn trở tìm cho ra những trò diễn, những miếng tuồng.
Nhưng phải là tuồng của ngày hôm nay, tuồng của hiện đại.
Quyết không chịu dập theo những khuôn mẫu hay mô hình sẵn có của tuồng truyền thống.
Người trực tiếp làm âm nhạc cho vở diễn khi ấy, nhà nghiên cứu âm nhạc Đặng Hoành Loan.
Giờ vẫn luôn cảm thấy tự hào về những tâm huyết mà cả ekip dành cho vở tuồng.
Để có thể tạo nên một sự thể nghiệm mới mẻ trong sân khấu tuồng Việt Nam.
Chúng tôi mới bàn là thế thì bây giờ cấy một cái vở hiện đại vào trong một cái nhà hát.
Mà tất cả những nguyên tắc diễn của nó phải giữ nguyên thì làm thế nào?
Phải nói đấy là cái ý tưởng mà khi chúng tôi bắt đầu vào dựng cái vở Không còn đường nào khác.
Từ cái ý tưởng đấy thì nó phải thay đổi âm nhạc, thay đổi cách diễn, thay đổi cách múa.
Tóm lại, tức là bắt đầu nó trở thành một cái sân khấu mà cái dấu ấn tác giả nó nhiều hơn là dấu ấn cổ truyền.
Khi chúng tôi làm thì chúng tôi không nghĩ đó là câu chuyện táo bạo.
Chúng tôi nghĩ rằng đó là việc cần phải làm, bởi vì nghệ thuật nó luôn luôn đồng hành với cuộc đời.
Cuộc đời nó chuyển động thì sáng tạo nghệ thuật cũng phải chuyển động theo.
Đó là việc đương nhiên của những người làm nghề.
Thành thử ra chúng tôi nhanh chóng gặp nhau lắm.
Điều này không cần phải lý giải, cần phải phân tích nhau nhiều.
Toàn những người là rất là nhạy cảm và cũng có những cái khả năng, cái năng lực sáng tạo.
Thành thử ra mặc dù cái thời đó so đến ngày hôm nay nó có nhiều cái khác.
Nhưng đó cũng là cái khởi điểm của ngày hôm đó.
Cũng là cái mà cái vở đó nó hòa nhịp chung được với cái thẩm mỹ của thời đại.
Và vai diễn cô Ba Định trong vở diễn năm 1986 đã được hóa thân thành công bởi nghệ sĩ nhân dân Mẫn Thu.
Giờ đây, dù đã hơn 30 năm, nhưng mỗi khi nhắc tới vở tuồng Không con đường nào khác.
Bà vẫn chưa bao giờ quên được tình cảm, niềm trân quý và cả sự xúc động của cô Ba Định dành cho bà khi vở diễn kết thúc.
Hôm đó thì cô Ba Định cũng rất xúc động và ôm lấy chúng tôi.
Và có khen là các anh các chị thể hiện tôi và cuộc đời của tôi.
Cũng như là cái phong trào giải phóng miền Nam của quân giải phóng miền Nam lúc bấy giờ là cực kỳ hay.
Cô Ba Định có khen như thế thì chúng tôi cũng rất là xúc động.
Khi viết vở tuồng Không còn đường nào khác, tác giả đã phải đứng trước ba cái khó.
Cái khó thứ nhất là vở tuồng thử nghiệm viết về đề tài hiện đại.
Thứ hai, nội dung của vở tuồng nói về cuộc đời của một người đang còn sống và có vị thế trong xã hội.
Và thứ ba, lần đầu tiên sân khấu tuồng thể hiện hình tượng Bác Hồ.
Trong vở tuồng Không con đường nào khác.
Nhân vật Chủ tịch Hồ Chí Minh không phải là nhân vật chính.
Nhưng nhà biên kịch Văn Sử và đạo diễn Đoàn Anh Thắng đã xác định được thời điểm thích hợp.
Sao cho sự xuất hiện hình tượng Bác Hồ đạt được hiệu quả cao nhất.
Ấy là khi cách mạng miền Nam bị Mỹ Diệm đàn áp vô cùng khốc liệt.
Trong giây phút gian nguy cùng cực nhất, đồng chí Nguyễn Thị Định đã nghĩ tới Bác Hồ.
Để giúp mình thêm vững lòng tin vượt qua những khó khăn thử thách.
Chúng ta là hết sức đói kém, khó khăn, gian khổ và nhiều người thì muốn bỏ nước này ra đi.
Cho nên là còn những người mà tin tưởng ở Đảng và yêu dân tộc, yêu Tổ quốc này ở lại thì gặp muôn vàn khó khăn.
Cho nên đang chờ đợi là nhà nước cũng như là Đảng sẽ có một cái chuyển đổi nào đó, có một cái thay đổi nào đó để mà cứu cái dân tộc, cứu đất nước mình ra khỏi đói nghèo và hòa nhập với thế giới, với Nam Châu để mà xây dựng một cái đất nước Việt Nam hòa bình và độc lập và tự chủ.
Thế thì tức là cái vở của chúng tôi làm ấy, thì nó có hai chủ đề chứ không phải một chủ đề.
Một chủ đề là ca ngợi, đề cao những tấm gương hy sinh bất khuất của đồng bào Bến Tre cũng nói riêng cũng như là đồng bào Nam Bộ nói chung.
Nhưng đồng thời một cái chủ đề nữa là muốn gửi tới nhân dân nói chung và gửi tới đại hội Đảng một tiếng nói của giới văn nghệ sĩ rằng muốn Đảng có một cái sự thay đổi.
Có một cái quyết sách để mà giúp cái đất nước của chúng ta thoát khỏi đói nghèo.
Thì quả thật là sau cái đại hội đội 6 thì đất nước chúng ta bước vào một thời kỳ đổi mới và đồng thời là xóa bỏ bao cấp.
Và khi đó, nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ là người đã vào vai Hồ Chủ tịch trong vở tuồng Không còn đường nào khác.
Dường như với ông, trong sự nghiệp sân khấu của mình, được hóa thân thành một nhân vật có tầm vóc như vậy là một niềm vinh dự đặc biệt không thể nào quên.
Hình tượng Bác Hồ.
Cái hình tượng rất thiêng liêng đối với các nghệ sĩ.
Những nghệ sĩ được thể hiện hình tượng Bác Hồ, đấy là một cái niềm vinh hạnh của một cá nhân.
Nhất là đối với nghệ thuật tuồng mà thể hiện hình tượng Bác Hồ.
Thì đấy là một cái mà chúng tôi nói ở trong nghề.
Đấy là rất liều làm sao để thể hiện được hình tượng Bác.
Trong một cái không gian sân khấu tuồng nó cách điệu.
Nó mang cái tính.
Thẩm mỹ rất là khác so với cái đời thường.
Và lần đầu tiên.
Chúng tôi xuất hiện trong cái lớp của bà Ba Thịnh ấy.
Thì cái lời của Bác cất lên.
Lòng giờ Hồ vẫn từng phút từng giây.
Ở bên cạnh đồng bào Nam Bộ.
Thì cả cái hội trường lắng lại.
Và cái như là cái.
Cái ấn tượng của chúng tôi, cái xúc động của cái người nghệ.
Sĩ nó tạo ra được những cái giây phút gọi là giây phút thăng hoa trong cuộc đời nghệ thuật của mình.
Năm 1994, vở tuồng Không còn đường nào khác đã được nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ.
Cùng các nghệ sĩ, nhà hát tuồng Trung ương khôi phục, dàn dựng lại, bồi đắp thêm nhiều mảng miếng tuồng.
Làm cho vở diễn càng thêm sinh động và hấp dẫn. Phải đấu tranh để thống nhất.
Vở tuồng Không còn đường nào khác đã vinh dự được tặng giải thưởng của Bộ Quốc phòng.
Về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng năm 1994. Chúng tôi có bàn.
vở tuồng không còn đường nào khác đã được nghệ sĩ nhân dân lê tiến thọ

Gọi là chỉnh sửa lại để cái chất tuồng ở trong cái vở diễn của đề tài hiện đại này nó đậm hơn.
Vở tuồng vẫn là vở tuồng như tôi đã viết.
Có cái điều là có sự thêm bớt về nội dung cũng như là thêm bớt về nghệ thuật để vở diễn nó gọn lại.
Và đồng thời nó có một cái sự hấp dẫn hơn.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ nó không đóng.
Vai Bác Hồ nữa mà làm cái nhiệm vụ đạo diễn, còn vai Bác Hồ lại chuyển cho nghệ sĩ Văn Tân.
Thì nghệ sĩ Văn Tân cũng là người thể hiện cái vai Bác Hồ rất thành công.
Giờ đây, với kịch bản tuồng thử nghiệm đề tài hiện đại và hình tượng Bác Hồ trong sân khấu tuồng.
Vở diễn Không còn đường nào khác vẫn là một bài học quý báu để những thế hệ nghệ sĩ tuồng kế tiếp học tập theo.
Khi vở tuồng Không còn đường nào khác ra đời thì chúng tôi thấy có rất nhiều những cái mà đến ngày hôm nay các thế hệ nghệ sĩ trẻ nối tiếp.
Có những bài học hết sức là quý báu cho cái việc tiếp cận về đề tài hiện đại.
Bởi vì không còn đường nào khác là những cái vở tuồng về hiện đại với những con người thật.
Những nhân vật lịch sử, nhân vật hiện đại mà chúng ta thấy còn tồn tại trong đời sống của chúng ta.
Mà ngày hôm nay chúng ta đều biết.
Như bà Nguyễn Thị Định là một nhân vật chính trong vở tuồng.
Rồi hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng được thể hiện trong vở tuồng Không còn đường nào khác.
Thì có thể nói trong thời điểm vở tuồng Không còn đường nào khác ra đời.
Với cái bàn tay đạo diễn của cố đạo diễn Đoàn Anh Thắng.
Lúc đó thì tôi còn đang là diễn viên, tôi chưa phải là nhà quản lý.
Thì tôi đã thấy được các cái bậc tiền bối thể hiện các vai diễn trong vở diễn rất là thành công.
Và khi vở diễn đến với công chúng thì cũng được công chúng và những nhà lý luận.
Những nhà phê bình.
Và giới nghệ thuật sân khấu đánh giá cao về cái vở tuồng hiện đại Không có đường nào khác.
Tuy sân khấu tuồng giờ đây đang vắng bóng người xem.
Nhưng với mong mỏi của những người luôn đau đáu với nghệ thuật truyền thống.
Như nghệ sĩ nhân dân Mẫn Thu, nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ.
Hay với thế hệ lãnh đạo nhà hát tuồng đương thời.
Thì lớp diễn viên trẻ nối nghiệp hôm nay chính là niềm hy vọng.
Để sân khấu truyền thống luôn sáng đèn phục vụ khán giả.
Khi mà được vào.
Hoạt động với nghệ thuật, với các nghệ sĩ của nhà hát.
Thì em cảm thấy cái lòng yêu nghề của mình ấy.
Ví dụ các nghệ sĩ lên sân khấu truyền dạy cho mình những cái vai diễn.
Mà rất là kiểu tận tâm.
Rất là kiểu là cố gắng hướng dẫn mình.
Để truyền thụ lại những cái nghệ thuật của lớp cha anh để lại cho mình.
Thì cái lúc đấy thì em cảm thấy cái cảm giác.
Em không còn nghĩ ngợi đến cái cuộc sống gì cả.
Mà là dồn tâm hết sức, hết tâm sức của mình.
Để dồn vào để có thể bắt được những cái mà các thầy cô truyền dạy cho.
Em thấy bộ môn nghệ thuật tuồng không được lớp trẻ yêu thích.
Cho nên là em cảm thấy là em muốn tham gia và muốn truyền lửa cho đến các bạn.
Nên là em nghĩ là mình sẽ cố gắng để mình đạt được thành một người nghệ sĩ giỏi.
Và có thể truyền đạt cho tất cả mọi người xung quanh mình.
Có thể lấy xưa để nói nay.
Lấy những bài học lịch sử để tác động làm thay đổi đời sống đương đại.
Đó là bút pháp.
Là nghệ thuật biên kịch tuồng truyền thống của ông cha xưa.
Mà nhà biên kịch Văn Sử đã cố gắng học tập và áp dụng. Ôi ta, má chỉ thương thằng
Khi viết kịch bản Không còn đường nào khác.
Và đó cũng chính là một trong những yếu tố đã giúp cho vở tuồng Không còn đường nào khác.
Thành công vang dội cho tới.